Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh một nam tài xế.
Đã dũng cảm leo lên cabin chiếc xe đang bốc cháy dữ dội và lái ra khỏi khu đông dân cư.
Để tránh gây nguy hiểm cho nhiều người xung quanh.
Theo clip trên thì tài xế đang sửa xe tại một gara ô tô thì xe tải đã cháy kèm theo khói lớn ngùn ngụt.
Hành động dũng cảm của anh Hoàng Văn Nghị, tài xế lái xe 43 tuổi, tại xã An Hà, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã gây xúc động đối với cộng đồng mạng.
Và qua đoạn clip thì cư dân mạng đã dành tặng lời khen cho hành động dũng cảm của tài xế trên.
Và cho rằng trong những lúc nguy cấp, sự nhanh trí, tinh thần vì cộng đồng.
Bất chấp nguy hiểm của người tài xế thật đáng trân trọng.
Đang sửa xe tại một gara ô tô thì xe tải cháy kèm theo khói lớn ngùn ngụt.
Không thể khống chế ngọn lửa trên thùng xe.
Tài xế xe tải đã dũng cảm điều khiển phương tiện rời khỏi khu vực nhà dân.
Tránh gây nguy hiểm cho nhiều người khác.
Ngay khi đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội.
Cư dân mạng đã dành nhiều lời khen ngợi đối với người tài xế can đảm.
Tài xế Hoàng Văn Nghị bản lĩnh, xử lý tình huống rất bình tĩnh.
Nếu không có bản lĩnh sẽ rơi vào tâm lý hoảng loạn.
Từ đó tê liệt phản xạ và bất lực. Rất đáng khen ngợi anh.
Mưu trí, nhanh lẹ, dũng cảm, đầy trách nhiệm với cộng đồng, thật đáng trân trọng.
Không biết hậu quả sẽ khôn lường như thế nào nếu chiếc xe vẫn ở đó.
Cháy ngùn ngụt mà xung quanh là khu dân cư đông người.
Không phải ai cũng có thể nghĩ về người khác trong một hoàn cảnh như vậy.
Mươi phút sau, ngọn lửa được khống chế hoàn toàn.
Rất may vụ việc không xảy ra thương vong về người, thiệt hại tài sản không đáng kể.
Chia sẻ về sự việc, anh Hoàng Văn Nghị cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, chiếc xe đỗ gần hai quán ăn.
Nhiều người đang ngồi ăn sáng.
Nếu không di chuyển chiếc xe kịp thời thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra.
Từ câu chuyện của anh Hoàng Văn Nghị.
Cư dân mạng cũng chia sẻ về hành động dũng cảm của một tài xế khác là anh Đinh Thành Trung.
Tuổi, tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Tháng 2 năm ngoái, chiếc xe bồn chở xăng đang xuống hàng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến Thành ở phường 1 thị xã Cai Lậy.
Thì lửa bốc cháy dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Bất chấp việc có thể bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Anh Đinh Thành Trung vẫn dũng cảm leo lên cabin.
Kịp thời lái xe ra khỏi khu vực cây xăng.
Trong quá trình di chuyển, chiếc xe chở xăng đang phát cháy.
Bản thân anh và một nhân viên của cây xăng đã bị bỏng phải đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Hành động dũng cảm của anh Đinh Thành Trung đã giúp tránh được một vụ cháy nổ đặc biệt nguy hiểm.
Có thể ảnh hưởng đến tính mạng của nhiều người.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải sau đó cũng đã gửi thư biểu dương. Không quá khi gọi đây là những người hùng giữa đời thường, những người luôn nghĩ cho người khác và dám bất chấp việc có thể bị ảnh hưởng đến tính mạng của bản thân. Những câu chuyện khiến cho tôi tin rằng lòng tốt và sự dũng cảm vẫn luôn lan tỏa và hiện hữu. Cháy nổ có thể gây ra.
Những hậu quả khủng khiếp, mong rằng mỗi người dân cảnh giác hơn, ý thức hơn để lực lượng phòng cháy chữa cháy được thất nghiệp. Cư dân mạng dành sự trân trọng, cảm ơn hành động dũng cảm của các tài xế, sự kịp thời, nhanh trí trong xử lý các tình huống cháy nổ.
Đã tránh được những hậu quả khôn lường có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng, tài sản của nhiều người.
Mong muốn các cơ quan chức năng có thể có những hình thức khen thưởng kịp thời.
Để động viên và ghi nhận tinh thần vì cộng đồng của anh Hoàng Văn Nghị.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ.
Vẫn biết cháy nổ là điều không thể lương trước, nhưng mỗi người dân hãy nâng cao cảnh giác.
Ý thức hơn trong việc phòng ngừa.
Chỉ một vụ cháy nhà dân đã có tới 4 nạn nhân trong cùng một gia đình tử vong.
Bốn tháng đầu năm, toàn quốc xảy ra 522 vụ cháy, làm chết bị thương 46 người.
Cư dân mạng cho rằng phòng cháy chữa cháy không chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an.
Mà mỗi người dân đều phải có ý thức tự bảo vệ bản thân và gia đình.
Nhiều khuyến cáo từ cơ quan chức năng cũng được cư dân mạng chia sẻ trên các tài khoản mạng xã hội.
mong muốn làm cho các cơ quan chức năng có thể tự bảo vệ bản thân và gia đình
Những thông tin hữu ích tới mọi người. Đặc biệt, khuyến cáo mỗi ngôi nhà nên có lối thoát nạn thứ hai.
Không cơi nới, gia cố bằng chuồng cọp, lồng sắt như thế này.
Bởi khi cháy nổ xảy ra, chuồng cọp càng kiên cố, việc thoát nạn càng khó khăn.
Và những thương vong về người là khó tránh khỏi.